Macron vừa qua đã tuyên bố Paris dự định cung cấp thêm vũ khí cho Ukraine.
Khi trả lời phỏng vấn của báo giới về việc liệu Pháp có kế hoạch tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine hay không.
Tổng thống Macron nêu rõ Pháp sẽ cung cấp vũ khí thêm cho Ukraine.
Các nhà sản xuất ở Pháp cũng sẽ sản xuất vũ khí nhanh nhất có thể.
Ông lưu ý Pháp có một số lằn ranh đỏ trong việc cung cấp vũ khí cho Kiev mà Paris sẽ không bao giờ vượt qua.
Ông khẳng định, thứ nhất, Pháp sẽ không bao giờ làm suy yếu tiềm lực quân sự, tiềm năng của quân đội Pháp.
Trong việc bảo vệ lãnh thổ quốc gia và tiềm năng của binh lính Pháp.
Thứ hai, Pháp sẽ không bao giờ cung cấp vũ khí cho Ukraine nếu điều đó có thể khiến Pháp rơi vào tình huống tham gia xung đột.
Và tấn công Nga trên lãnh thổ của họ.